Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ sẽ chịu tác động của rìa phía Nam rãnh áp thấp có trục ở khoảng 24 đến 26 độ Vĩ Bắc.
Nên sẽ có mưa ở một vài nơi với lúc chiều tối, đêm và sáng sớm.
Còn trong ngày trời nắng, trưa chiều oi bức với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới ở mức là 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của rìa nam áp thấp nói trên kết hợp với vùng hội tụ gió ở trên mực 1.500 m.
Vì thế sẽ có mưa nhiều hơn.
Về chiều tối, đêm và sáng vẫn duy trì trạng thái nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Ban ngày thì mưa sẽ giảm, trưa chiều trời nắng.
Nhiệt độ khu vực này là từ 31 đến 34 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong những ngày tới sẽ phổ biến ít mưa.
Chủ yếu là mưa rông vài nơi với lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất ngày mai trong khoảng là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng thêm khoảng 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
các tỉnh từ đà nẵng đến bình thuận
Bình Thuận sẽ có mưa nhiều hơn ở mức độ giải rác nhưng cũng chỉ tập trung về lúc chiều tối.
Ban ngày phổ biến có nắng nhiều, nhiệt độ tăng hơn so với những ngày trước.
Dự báo cao nhất trong 3 ngày tới ở mức là 35 độ, có nơi sẽ cao hơn.
Ở Tây Nguyên, trong những ngày tới tiếp tục chịu tác động của gió mùa Tây Nam cường độ yếu.
Vì thế các khu vực chỉ còn mưa rào và rông rải rác về lúc chiều tối.
Ban ngày sẽ có nắng nhiều hơn nên nhiệt độ cũng tăng dần.
Cao nhất đạt ở mức là 28 ba mươi 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ duy trì mưa rông rải rác.
Về lúc chiều tối trong thời gian tới, do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Ban ngày có nắng nhiều, trưa chiều khá oi nóng.
Với nhiệt độ cao nhất từ ngày 20 đến ngày 22 là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.